Thưa quý vị, theo dự luật chi tiêu lưỡng đảng đã được cả hai viện Quốc hội Mỹ thông qua, ứng dụng TikTok do tập đoàn công nghệ ByteDance của Trung Quốc sở hữu sẽ chính thức bị cấm trên các thiết bị của chính phủ Mỹ.
Việc thông qua dự luật cấm TikTok này cho thấy mối quan ngại ngày càng tăng của Mỹ về ứng dụng chia sẻ video TikTok của tập đoàn Trung Quốc ByteDance.
Trước đó, Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI cho biết ứng dụng này đang gây rủi ro cho an ninh quốc gia, có thể bị khai thác để gây ảnh hưởng đến người dùng hoặc kiểm soát thiết bị của họ.
Đây được coi là đòn giáng mạnh vào danh tiếng của TikTok và khiến cho các nhà quảng cáo e ngại. Hiện dự luật đang chờ Tổng thống Joe Biden ký thành luật.
Trong khi đó, TikTok đã nhiều lần khẳng định cơ sở dữ liệu người dùng của Mỹ của mình không được đặt tại Trung Quốc. Tuy nhiên, những đảm bảo này không hề khiến lo ngại giảm bớt và cuối cùng dẫn tới kết quả hiện tại.
Government because the app would still rely on